Tại Trường Lang Đại Cung Môn Đại Nội Huế, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế phối hợp với Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1, Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 4 tổ chức triển lãm với chủ đề Quốc hiệu và Kinh đô đất nước qua các thời kỳ lịch sử.
Triển lãm Quốc hiệu và Kinh đô đất nước qua các thời kỳ lịch sử giới thiệu với công chúng hình ảnh và phiên bản tài liệu của 18 trang châu bản và 18 trang mộc bản triều Nguyễn. Mỗi trang tài liệu là một câu chuyện lịch sử về quốc hiệu của đất nước Việt Nam qua các thời kỳ.
Từ khởi thủy đến năm 1945, Việt Nam trải qua 9 lần thay đổi quốc hiệu từ Xích Quỷ, Văn Lang, Âu Lạc, Vạn Xuân, Đại Cồ Việt, Đại Việt, Đại.

Tùy theo bối cảnh chính trị xã hội của từng thời kỳ mà các triều đại ở Việt Nam trong lịch sử lần lượt thay đổi tên đất nước, chọn nơi định đô mới với ước mong về một đất nước thịnh vượng, bền vững.
Sự ra đời của quốc hiệu Việt Nam dưới thời Nguyễn là một dấu mốc lịch sử quan trọng để hôm nay quốc hiệu Việt Nam đã trở thành hai tiếng thiêng liêng và niềm tự hào trên bản đồ thế giới. Triển lãm kéo dài đến hết tháng 11 năm 2000.